Trong tối ngày 11 tháng 10 tại sân vận động huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, tổ chức lễ hội Quế Văn Yên với chủ đề Quế Văn Yên khát vọng vươn xa.
Tại đêm khai mạc, 300 diễn viên quần chúng của huyện Văn Yên sẽ thể hiện màn nghệ thuật gồm 3 chương với chủ đề Quế Văn Yên, khát vọng vươn xa.
Các tiết mục tái hiện lại vùng đất con người Văn Yên từ thuở lập đất, đánh đuổi giặc ngoại xâm, bảo vệ bình yên cho quê hương.
Sự xuất hiện của cây quế gắn với những tích truyện thiêng liêng, huyền bí, gắn liền với bản sắc của đồng bào các dân tộc, đặc biệt là đồng bào Dao.
Sự gắn bó giữa cây quế với mảnh đất và con người nơi đây, thông qua các hoạt động nằm trong lễ hội quế nhằm đẩy mạnh quảng bá hình ảnh, sản phẩm của quế Văn Yên đến với bạn bè trong và ngoài nước.